Xin kính chào quý vị khán giả, mở đầu sẽ là thông tin đến từ Hà Tĩnh.
Đối tượng Phạm Văn Tặng trú tại xã Sơn Giang, huyện Hương Sơn khi đang vận chuyển 9 kg ma túy.
Thì bị lực lượng chức năng Hà Tĩnh vây bắt, đối tượng đã lao xe máy vào đội hình tác chiến.
Với tốc độ cao nhằm thoát thân nhưng đã bị các trinh sát khống chế bắt giữ.
Vào hồi 22 h 15 phút ngày 25 tháng 1, tại đường Hồ Chí Minh thuộc địa phận xã Hương Minh.
Huyện Vũ Quang, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Phạm Văn Tặng đang vận chuyển trái phép.
Chất ma túy. Khi bị vây bắt, đối tượng đã lao xe vào đội hình tác chiến với tốc độ lớn hòng bỏ chạy.
Nhưng đã bị các trinh sát tinh nhuệ khống chế bắt giữ an toàn. Tang vật thu giữ gồm 1 kg ma túy.
Tổng hợp dạng đá, 8 kg ma túy ketamin, hai viên hồng phiến và nhiều tăng vật liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Phạm Văn Tặng khai nhận số ma túy trên được lấy từ nhóm đối tượng người Lào.
Ở khu vực biên giới huyện Vũ Quang để vận chuyển vào các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Kiểm tra đột xuất cơ sở karaoke Dragon thuộc phường Lý Thường Kiệt, thành phố Quy Nhơn.
Tỉnh Bình Định, lực lượng công an đã phát hiện nhiều đối tượng dương tính với chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tại quán karaoke Dragon có 43 khách hát.
Tại năm phòng, qua test nhanh có 38 đối tượng dương tính với ma túy, trong đó có 16 đối tượng nữ.
Ngoài ra lực lượng công an còn thu giữ nhiều.
Gói ma túy cùng các dụng cụ mà các đối tượng dùng để sử dụng ma túy.
Cơ quan công an đã ra lệnh tạm giữ hình sự đối với 12 đối tượng để điều tra về hành vi tàng trữ.
trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, đồng thời đang củng cố hồ sơ.
Để xử lý chủ cơ sở karaoke theo quy định của pháp luật.
Không tu trí làm ăn lo cho gia đình và bị mẹ la mắng, Châu Đơn sinh năm 1999.
Trú tại tổ 2 ấp Bà Đen, xã An Cư, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Ra tay sát hại mẹ ruột của mình ngay trong đêm.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự đối tượng Châu Đơn.
Để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Châu Đươn là con ruột của bà Niang Bách, sinh năm 1979.
Trong quá trình sinh sống chung tại tổ 7 ấp Phú Cường, xã An Nông, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Đươn đã thường xuyên bị mẹ la mắng vì ham chơi, lười làm nên hai mẹ con thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Và chiều tối ngày 25 tháng 1, Đươn.
Và mẹ tiếp tục xảy ra cãi nhau.
Tức giận việc bị mẹ la mắng, đến khoảng 23 giờ cùng ngày, Đươn từ trên nhà đi xuống tròi trước nhà.
Nơi bà Beck đang ngủ cùng cháu, lấy cây kéo rồi đến vén màn đâm hai nhát vào mẹ mình.
Bị đâm, bà Béc bỏ chạy ra ngoài thì bị Đơn lao đến tiếp tục dùng kéo đâm nhiều nhát vào người.
Đâm xong, Đươn nhặt một khúc gỗ gần đó đánh vào người bà Béc.
Và lúc này người dân xung quanh phát hiện sự việc nên trình báo cơ quan công an.
Ngay sau đó lực lượng công an xã An Cư đến bắt và đưa.
Lươn về trụ sở làm việc, còn bà Beck đã tử vong ngay tại hiện trường.
Tại cơ quan công an, bước đầu Đươn đã thừa nhận hành vi giết chết mẹ của mình.
Sau nhiều lần lời qua tiếng lại tại căn hộ trung cư ở phường Hương Sơ, tp Huế.
Nguyễn Văn Út đã dùng xăng gây thương tích cho người yêu và phải nhập viện cấp cứu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Út, trú tại phường Hương Sơ, tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vì đã có hành vi cố ý gây thương tích.
Vào tối ngày 20 tháng 1, Nguyễn Văn Út có lời qua tiếng lại với chị Phạm Thị Nguyên Hương.
Út đã dùng tay chân và ghế đánh chị Hương, sau đó đổ xăng lên người chị Hương rồi bật lửa làm cháy.
Hậu quả chị Hương bị bỏng vùng mặt, cổ, ngực, bụng, lưng, phải đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Nhận được tin báo, công an tp Huế đã nhanh chóng xác minh và đến trưa ngày 22 tháng 1 thì bắt giữ được Út.
Khám xét tại phòng của Út, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tăng vật.
Liên quan đến vụ cháy và nhiều hung khí nguy hiểm cất giấu ngay trong phòng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang đã khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối tượng Trần Tuấn Anh sinh năm 1992.
trú tại khu vực 3 phường Thuận An, thị xã Long Mỹ về các hành vi cố ý gây thương tích.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và trộm cắp tài sản.
Trước đó vào khoảng 19 h ngày 20 tháng 1, Trần Tuấn Anh đang uống nước cùng với một người bạn.
tại công viên thuộc khu vực hai
Vực 2, phường Thuận An, thị xã Long Mỹ, thì bạn của Tuấn Anh kể trước đây có bị một thanh niên đánh.
Và người này vừa điều khiển xe mô tô đi ngang qua.
Lập tức Tuấn Anh nhảy lên xe mô tô đuổi theo người thanh niên để đánh trả thù cho bạn.
Sau khi chặn được đầu xe, Tuấn Anh đã dùng mũ bảo hiểm đánh anh này rồi chạy vào một quán nước.
Ngay gần đó lấy một cây dao quay lại đâm vào người thanh niên nhiều nhát.
Khiến nạn nhân bị tỷ lệ thương tích 6.
Ngoài ra vào cuối tháng 11 năm 2021, Trần Tuấn Anh còn thực hiện một vụ trộm.
Điện thoại đem bán được 7 triệu đồng và tiêu xài hết.
Đến giữa tháng sau, Trần Tuấn Anh đã giả vờ hỏi mượn điện thoại của người thân.
Cũng ở xã Long Phú rồi đem bán 6 triệu 500 ngàn đồng để tiêu xài.
Tiếp theo sẽ là thông tin về bắt tụ điểm đá gà lắc tài xỉu tại Đồng Tháp và Cà Mau.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp vừa bắt quả tang 30 đối tượng.
Đang tham gia đánh bạc ăn thua bằng tiền.
Dưới hình thức đá gà, lắc tài xỉu tại vườn dừa thuộc ấp Phú Thọ A, xã Phú Thọ.
Tại hiện trường và kiểm tra, trên người các đối tượng, lực lượng công an thu giữ trên 31 triệu đồng.
Ba con gà, một cân đồng hồ, một cặp nhựa, một bộ lắc tài xỉu, 27 xe mô tô và một số tăng vật khác có liên quan.
Qua test nhanh covid mười chín, phát hiện 8 đối tượng dương tính với covid mười chín.
Đồng thời phát hiện một đối tượng đang thực hiện cách ly COVID-19 tại nhà vẫn đến tham gia đánh bạc.
Đang tham gia đánh bài ăn tiền tại phần đất trống.
Thuộc ấp Trần Độ, xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Ba đối tượng đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau phối hợp cùng công an huyện Cái Nước bắt quả tang.
Qua kiểm tra trên người và thu giữ tăng vật tại hiện trường gồm 5 bộ bài 52 lá đã qua sử dụng.
Bảy điện thoại di động, trên 18 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Theo quy luật vào dịp cuối năm, nhất là cận Tết, tình trạng cờ bạc lại gia tăng.
Đây là một trong những nguyên nhân phát sinh các loại tội phạm vi phạm pháp luật khác.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Thực hiện đợt cao điểm giao quân tấn công trấn áp tội phạm bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Lực lượng công an tỉnh Hà Nam đã chủ động các biện pháp phòng ngừa quyết liệt đấu tranh với tệ nạn này.
Đây là 8 đối tượng cùng chú ở phường Châu Giang, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Vừa bị công an thị xã Duy Tiên bắt quả tang khi đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một bộ bát đĩa, bốn quân vị, hơn 60 triệu đồng.
Một điện thoại di động, bốn xe máy và một số tăng vật liên quan.
Được biết, các đối tượng tổ chức đánh bạc sử dụng địa điểm có cửa khóa kiên cố.
Lắp camera và nuôi chó giữ cảnh giới để phòng bị và hòng che mắt các lực lượng chức năng. Đối với các cái trường hợp phạm tội, vi phạm pháp luật nói chung, các cái đối tượng hoạt động.